Là nghệ sĩ tạo hình đầu tiên thuộc thế hệ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Được tặng giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.
Nhà điêu khắc quân đội Tạ Quang Bạo được nhiều người biết đến với những bức tượng mang tính nghệ thuật cao.
Mới đây, nhằm tôn vinh người nghệ sĩ đã có những đóng góp cho nền mỹ thuật nước nhà.
Lunet Art đã tổ chức công bố giới thiệu triển lãm nghệ thuật điêu khắc với chủ đề.
Chân dung nghệ sĩ, nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo.
Triển lãm trưng bày giới thiệu gần 80 tác phẩm điêu khắc chọn lọc.
Từ hàng trăm tác phẩm của nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo.
Mỗi tác phẩm là một câu chuyện riêng, có tác phẩm lấy cảm hứng từ những xúc cảm mãnh liệt trong quá khứ.
Cũng có tác phẩm được sáng tác khi ông quan sát và trăn trở cuộc sống thực tại xung quanh mình.
Mỗi tác phẩm đều mang một nét cá tính riêng nhưng vẫn thống nhất với nhau.
Để tạo nên những phong cách sáng tác đậm chất người lính của Tạ Quang Bạo.
Lunet Art Gallery hỗ trợ toàn bộ về kinh phí, địa điểm.
Để tổ chức triển lãm nhằm tôn vinh những đóng góp của ông cho nền mỹ thuật nước nhà.
Triển lãm nghệ thuật điêu khắc với chủ đề Chân dung nghệ sĩ, nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo.
Diễn ra từ ngày 25 tháng 12 tại phòng tranh Lunet Art, khách sạn Pan Pacific, Hà Nội.